Việt Nam hiện vẫn là nước có gánh nặng về bệnh lao cao. Năm 2000.
Tỷ lệ tử vong do lao là 8.400 ca, đến năm 2022 đã tăng lên 12.000 ca.
Còn số ca mắc mới đã tăng lên
72.000 ca. Bệnh lao được định nghĩa là bệnh truyền nhiễm do vi trùng lao gây nên.
Bệnh lao hình thành khi vi trùng lao xâm nhập vào một cơ quan nào đó trong cơ thể và sinh sôi.
Đồng thời cơ thể không chống lại loại virus này.
Bệnh gồm hai loại là lao tiềm ẩn và lao hoạt động.
Lao tiềm ẩn là tình trạng cơ thể đáp ứng với kháng nguyên trực khuẩn lao nhưng không có dấu hiệu lâm sàng.
Cận lâm sàng cho thấy bệnh đang hoạt động.
Nói một cách dễ hiểu, đây là những người bệnh đã nhiễm trực khuẩn lao nhưng trực khuẩn trú ngụ trong cơ thể.
Chứ không hoạt động hay sinh trưởng do sự khống chế của hệ thống miễn dịch.
Trực khuẩn lao có thể hoạt động khi sức khỏe con người bị suy giảm.
Lao hoạt động có thể gặp ở tất cả các bộ phận trong cơ thể.
Trong đó, lao phổi là thể phổ biến nhất chiếm khoảng 80 85%, khác với lao tiềm ẩn.
Người bệnh lúc này có những dấu hiệu của lao như ho, ho ra máu, sốt, sút cân, khó thở.
Kết quả xét nghiệm tìm thấy trực khuẩn lao hoặc có bằng chứng mô bệnh học của bệnh lao.
Dự phòng và điều trị lao tiềm ẩn là biện pháp phòng ngừa sớm cho những người khỏe mạnh có mang vi khuẩn lao trong cơ thể.
Với mục đích làm giảm nguy cơ mắc bệnh lao sau này.
Sau đây là chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ nội trú Nguyễn Mạnh Thế, Phó trưởng khoa lao hô hấp.
Bệnh viện Phổi Trung ương về phương pháp dự phòng và điều trị lao tiềm ẩn. Vâng, như tôi đã nói thì điều trị lao tiềm ẩn hay hay còn gọi là điều trị nhiễm lao thì tức là chúng.